Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những tin tức an ninh trật tự trong bản tin 113 online.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã có quyết định truy nã đặc biệt đối với bị can Bùi Mạnh Trí.
Sinh năm 1985, quê ở Đức Thọ, Hà Tĩnh, cư trú tại tổ 9 phường An Khê, quận Thanh Khê.
Đối tượng này là kẻ cầm đầu đường dây cá độ bóng đá qua mạng hơn 10 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá vào ngày 13 tháng 10, hiện công an đã khởi tố tội danh tổ chức đánh bạc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, theo kết quả điều tra, Bùi Mạnh Trí đã liên hệ với nhà cái ở nước ngoài.
Để nhận các tài khoản cá cược trị giá hàng triệu đô la Mỹ nhằm hoạt động cá độ bóng đá, cá cược trực tuyến.
Sau đó Trí chia các tài khoản cho hàng loạt đại lý cấp dưới để phân chia cho hàng ngàn người chơi tham gia.
Giúp sức đắc lực cho Trí là Lê Hà Việt Hưng, sinh năm 1985, trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng. Hưng được giao quản lý xử lý vấn đề kỹ thuật và cắt chuyển các tài khoản phân phối.
Cho các con bạc cấp dưới. Đồng thời Trí giao cho Bùi Văn Nhẫn sinh năm 1993, trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Phụ trách việc thu chung tiền thắng thua và đòi nợ. Sau 5 tháng xác lập chuyên án điều tra, ngày 13 tháng 10.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ và các lực lượng liên quan đồng loạt khám xét nhiều địa điểm, bắt các đối tượng.
Chủ chốt trong đường dây này, công an thu giữ tiền mặt, một khẩu súng quân dụng cùng nhiều tăng vật khác.
Liên quan đến hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng.
Còn tại Đắk Lắk, Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ để chuyển lên Viện Kiểm sát.
Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Trí Thương, 32 tuổi, trú tại xã Bình Thuận, thị xã Buôn Hồ.
Tỉnh Đắk Lắc về tội cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 7.
Nguyễn Thị Mỹ Trinh, 25 tuổi, trú cùng xã, đến nghĩa trang Bình Hòa thuộc xã Bình Thuận.
Thị xã Buôn Hồ để thăm phần mộ của người thân đã mất. Lúc này đối tượng Thương cầm một con dao nhọn.
Dài 21,5 cm và một viên gạch với mục đích cướp tài sản và đi đến chỗ chị Trinh đang viếng mộ.
Tại đây Thương đã dùng hung khí đe dọa yêu cầu chị Trinh phải đưa tiền cho hắn.
Tuy nhiên chị Trinh không đưa mà vùng dậy bỏ chạy ra ngoài. Ngay lập tức Thương đuổi theo.
Nắm tóc chị Trinh giữ lại rồi dùng tay kẹp cổ vật ngã nạn nhân xuống đất.
Trong lúc giằng co cướp chiếc túi thì chị Trinh có nói với Thương là sống một mình.
Sau khi về nhà sẽ lấy tiền đưa cho chị Thương. Thương đã đồng ý dừng lại và lên xe máy để chị Trinh trở về.
Trên đường về, chị Trinh đã chở thẳng Thương vào nhà người thân rồi hô hoán.
Tuy nhiên, Thương đã nhanh chóng tẩu thoát và bị bắt giữ ngay sau khi chị Trinh đến cơ quan công an trình báo.
Tiếp tục cập nhật với cơn bão số 12.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão số 12 mà trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có mưa vừa và mưa to.
Vào khoảng 9 h 30 phút ngày 10 tháng 11, tại thôn An Mỹ, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra một vụ sạt lở núi vùi lấp một ngôi nhà khiến một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tại địa phương đã khẩn trương đến hiện trường.
Nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân, sau đó đã tìm thấy thi thể của bà Nguyễn Thị Nga trong đống đổ nát.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục kiểm tra và tìm kiếm tại khu vực nhà bà Nga.
Sát trục đường nối xã Tam Dân Tam Lãnh đề phòng có người dân đi qua bị nạn.
Do ảnh hưởng của bão số 12, trên địa bàn tỉnh Phú Yên có mưa rất to và gió lớn.
Bước đầu đã gây thiệt hại về tài sản và người của người dân.
Gió lớn đã làm một số cây cối bị ngã đổ bật gốc.
Hiện đã có 45 trên 110 xã phường thị trấn ở tỉnh Phú Yên bị mất điện do bão.
Do mưa lớn nên đã có một số nơi trên địa bàn tỉnh.
Bị ngập cục bộ gây chia cắt.
Quốc lộ 29 đoạn qua tràn của huyện Sông Hinh bị ngập gây ách tắc giao thông.
Nhiều tuyến đường trong thành phố Tuy Hòa bị ngập sâu do thoát nước không kịp.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Lập các chốt chặn, hướng dẫn giúp đỡ nhân dân.
Tuyệt đối không cho người và phương tiện lưu thông qua lại nhằm bảo vệ an toàn tính mạng tài sản cho người dân.
Hiện tại thủy điện sông Ba Hạ đang xả nước về hạ du với lưu lượng 1.400 m ba trên giây.
Và 12 giờ tiếp theo sẽ tăng lưu lượng ít nhất là 2.000 m ba trên giây.
Bên cạnh đó, hai hồ chứa nước lớn ở Phú Yên là Hồ Đồng Tròn và Phú Xuân cũng xả tràn từ 8 giờ 30 phút ngày hôm nay.
Mức cảnh báo ngập vùng hạ du của hai công trình này là khoảng 1 mét.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên chỉ đạo các nhà máy thủy điện vận hành điều tiết xả đón lũ theo quy định.
Để đảm bảo an toàn cho công trình và giảm cắt lũ vùng hạ du.
Thưa quý vị, cơn bão số 12 đã đi vào đất liền và hạ xuống thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 13 h ngày 10 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Mưa lớn trong chiều và đêm nay ngày 10 tháng 11, các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Định và khu vực Tây Nguyên.
Có mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, từ ngày mai mưa giảm nhanh.
Từ nay đến ngày 12 tháng 11, các tỉnh thành Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Nam có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 300 mm, các tỉnh Quảng Ngãi, Hà Tĩnh và Quảng Bình có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Thưa quý vị, ngay sau khi bão số 12 đi vào khu vực miền Trung và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây ra mưa khá lớn.
Ở khu vực này và tiếp tục đe dọa tới sự an toàn của người dân thì cơn bão Vamco đang đi vào Biển Đông.
Thành cơn bão số 13, dự báo là sẽ có sức gió rất lớn, nếu chủ quan thì sẽ gây thiệt hại rất nặng nề.

thưa quý vị ngay sau khi bão số mười ba đi vào khu vực miền trung thì sẽ có sức gió rất lớn nếu chủ quan thì sẽ gây thiệt hại rất lớn
và sẽ gây thiệt hại rất lớn nếu chủ quan thì sẽ gây thiệt hại rất lớn nếu chủ quan thì sẽ gây thiệt hại rất lớn